Những ngày thời tiết xấu là thời điểm buôn lậu, gian lận thương mại gia tăng trên đường biển.
Các đối tượng thường xuyên thay đổi địa bàn hoạt động với phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi táo tợn.
Đoàn trinh sát số 1 của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã phải căng mình tại các địa bàn trọng điểm biên giới trên biển.
Với quyết tâm chặn đứng những hành vi vi phạm pháp luật của các đối tượng.
Những tháng đầu năm 2020, những hành vi vi phạm pháp luật trên biển thường xuất hiện ở vùng biển giáp ranh với vùng biển nước ngoài.
Khi phát hiện thấy phương tiện lực lượng cảnh sát biển, các đối tượng nhanh chóng chạy sang vùng biển nước ngoài, gây khó khăn cho lực lượng cảnh sát biển truy đuổi.
Thì luôn sử dụng các cái phương tiện có cái công suất máy lớn, tốc độ cao và tận dụng triệt để cái thời tiết, như là chúng thực hiện vào ban đêm, rồi trong những luồng lạch là phức tạp, nhạy cảm, cho nên sẽ tạo cái khó khăn cho lực lượng chức năng trong công tác là vây bắt. Và khi bị kiểm tra thì các đối tượng luôn chuẩn bị sẵn các cái hồ sơ đã chuẩn bị trước để mà bao biện cho cái hành vi vi phạm của mình.
Khắc phục những khó khăn đó, đoàn trinh sát số 1 Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã tích cực tuyên truyền pháp luật cho nhân dân.
Ngư dân khai thác trên biển ở các địa phương.
Từ đó, các thông tin từ ngư dân thông báo về phòng thu tin đã hỗ trợ đắc lực cho việc điều tra chống buôn lậu, gian lận.
Hai đơn vị cảnh sát biển sẽ phối hợp với chính quyền địa phương trong cái việc mà triển khai công tác an sinh xã hội.
Công tác vệ sinh an toàn thực phẩm, phòng chống gian lận thương mại.
Liên quan đến việc mà chống hàng giả, hàng nhái rồi buôn lậu.
Chúng tôi sẽ tăng cường việc tuyên truyền trên hệ thống loa truyền thanh.
Và có thông qua cái việc mà họp giao ban với các đồng chí bí thư, tổ trưởng, tổ dân phố để triển khai cho bà con nhân dân.
Nhờ sự phối hợp chặt chẽ trong mọi công tác.
Năm 2019 và đầu năm 2020.
Đoàn trinh sát số 1 đã phát hiện, kiểm tra bắt giữ thành công 9 vụ với 8 tàu vi phạm.
Trong đó số lượng hàng hóa vi phạm tịch thu xử lý gồm 500 tấn than cám.
lít dầu do, 180 lít dầu fo, 35 vịt giống.
Với số tiền xử phạt xung công quỹ nhà nước 7 tỷ đồng.
Đây cũng là thành quả và đầy quyết tâm thầm lặng của lực lượng cảnh sát biển Việt Nam.